Nhờ làm tốt công tác dân vận khéo, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Hiện nay các hộ ở quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã hiến hàng nghìn mét vuông đất ở.
Để cùng nhau mở rộng hẻm.
Đây là tuyến hẻm 144 đường Lý Chính Thắng, khu phố 2, phường 7, quận 3.
Hẻm này chỉ rộng khoảng 2 mét.
Hiện nay thực hiện chủ trương cùng nhau hiến đất mở rộng hẻm.
Người dân đã hiến đất mở rộng hẻm lên 4 mét.
Cũng nằm trong công tác chỉnh trang và phát triển đô thị.
Từ năm 2015, quận 3 đã mở rộng được 23 tuyến hẻm, trong đó có 1.172 hộ dân đã tham gia hiến đất.
Với tổng diện tích được mở rộng là hơn 9.300 m2, tương ứng với số tiền hơn 444 tỷ đồng.
Dự kiến đến hết năm 2019, quận 3 sẽ có thêm 11 tuyến hẻm được mở rộng.
Hiến đất để mở rộng hẻm đã được người dân đồng tình ủng hộ rất cao.
Người dân cho rằng những con hẻm lâu nay chật chội nhích nhát sau khi được mở rộng.
Sẽ khang trang, đẹp đẽ hơn.
Đời sống người dân trong hẻm cũng sẽ được cải thiện.
Nên các hộ dân rất phấn khởi, nhiệt tình hưởng ứng để nâng chất lượng không gian sống.